Sau khi công bố các bản sao kê tiền từ thiện, những ồn ào vẫn liên tục bủa vây vợ chồng Công Vinh Thủy Tiên.
Thậm chí, phẫn nộ hơn là một số trang mạng xã hội liên tục cắt ghép hình ảnh để bôi nhọ vợ chồng nữ ca sĩ.
Điển hình là mới đây, một tài khoản TikTok đã đăng tải hình ảnh chụp màn hình dòng trạng thái được cho là CEO Đại Nam.
Với nội dung nóng, Thủy Tề đã bị ông giáo bế đi, bên dưới còn có hình nữ ca sĩ cùng ông xã xuất hiện ở đồn công an.
Tuy nhiên, thực chất đây chỉ là sản phẩm của Photoshop.
Hành động này đã gây phẫn nộ dữ dội bởi lẽ nó có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự và cuộc sống của người trong cuộc.
Khi chưa có kết luận cuối cùng của cơ quan điều tra.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 10, một lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an xác nhận cơ quan này đã vào cuộc xác minh.
Theo thông tin đại chúng đăng tải về các hoạt động quyên góp từ thiện của một số ca sĩ, nghệ sĩ.
Theo vị lãnh đạo này, Cục Cảnh sát Hình sự vào cuộc xác minh hoạt động quyên góp từ thiện của một số ca sĩ, nghệ sĩ, những người kêu gọi hoạt động từ thiện, chứ không cụ thể người nào.
Trước thông tin xôn xao cho rằng có lệnh cấm xuất cảnh đối với vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên Công Vinh.
Vị lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự cho hay, đơn vị đang xác minh lại cụ thể từ phía cơ quan tố tụng.
Thông tin mới đây cho biết, Bộ Công an yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng rà soát tài khoản Đàm Vĩnh Hưng.
Thủy Tiên, Trấn Thành tại các tổ chức tín dụng trong và ngoài nước.
Những nghệ sĩ này bị cho là thiếu minh bạch trong quá trình giải ngân.
Có dấu hiệu lạm dụng tín nhiệm tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong việc thời gian qua xảy ra lùm xùm liên quan đến việc làm từ thiện.
Đại diện Bộ Công an đề nghị các bên liên quan không nên có phát ngôn không phù hợp.